Trong 328 ca mắc tính đến 18 h ngày 3 tháng 6, có 4 bệnh nhân mắc COVID-19 điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thái Bình được công bố khỏi bệnh, nâng số ca điều trị khỏi là 302 ca, số ca còn đang điều trị là 26 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 8.169 người, trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện 103 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác 7.104 người, cách ly tại nhà nơi cư trú 962 người.